các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về khả năng thanh toán của con nợ mà cho vay số tiền nhiều hay ít. Với lãi suất dao động từ 25 đến 35%. Để tránh thất thoát, chúng lập danh sách con nợ và địa chỉ hẳn hoi.
Hàng ngày các đối tượng thay phiên nhau đi thu tiền lãi và sẵn sàng dùng vũ lực uy hiếp, hăm dọa, đánh đập nạn nhân khi con nợ không trả tiền đúng hẹn.
Khi mới đến Long Xuyên thì bọn chúng sẽ đến các cái chốt giao thông ở các khu chợ để bọn chúng phát tờ rơi. Đó.
Trên tờ rơi là nội dung là cho vay là ưu đãi không cần thế chấp.
Qua những số điện thoại đó thì những người cần vay tiền thì sẽ điện thoại liên lạc cho những đối tượng đó.
Những đối tượng đó đã đến xem nhà, chỉ cần biết nhà, những người vay chỉ cần thế chấp hộ khẩu, chứng minh dân là bọn chúng cho vay.
Qua công tác nắm tình hình và đơn tố giác của nạn nhân, lực lượng công an đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 9 đối tượng.
Thuộc hai nhóm cho vay nặng lãi trên địa bàn.
Đây là hai băng nhóm hoạt động cho vay nặng lãi chuyên nghiệp có tổ chức do Cao Hoàng Thảo và Phan Thanh Tùng cầm đầu.
Cuối tháng 9 đây có bạn hàng Tùng kêu xuống dưới này để cho vay.
Hàng ngày là đi thu, một là người ta gọi điện cho mình, người ta đang ở đâu mình đến mình thu.
Hai là ra chỗ buôn bán, chỗ chợ.
Số tiền thì cũng người 1 triệu, người 2 triệu, người 3 triệu.

Qua khám xét nơi ở trọ của hai đối tượng trên địa bàn.
Thành phố Long Xuyên, lực lượng công an đã phát hiện tạm giữ hàng trăm chứng minh nhân dân.
Sổ hộ khẩu, giấy chứng nhận đăng ký xe và giấy nhận nợ của trên 400 con nợ là nạn nhân của nhóm đối tượng này.
Với số tiền thể hiện trên giấy nợ trên 900 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi của nhóm đối tượng này.
Hiện nay giờ cơ quan điều tra cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tạm giam cái số đối tượng cho vay nặng lãi này.
Đang cũng trong quá trình để củng cố hồ sơ.
Ở đây thì cơ quan công an cũng là kêu gọi là những người nào đã từng vay nợ của số nhóm hai nhóm đối tượng này thì.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên để hỗ trợ để mà phục vụ làm củng cố để mà xử lý số đối tượng này trước pháp luật.
Mặc dù nhóm đối tượng cho vay nặng lãi trên địa bàn thành phố Long Xuyên đã bị bắt giữ.
Nhưng trước diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Cần có sự vào cuộc mạnh mẽ của các cơ quan, tổ chức đoàn thể.
Trong việc tuyên truyền về phương thức thủ đoạn của loại tội phạm cho vay nặng lãi.
Kịp thời giới thiệu và hỗ trợ cho người dân tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi của nhà nước.
Đồng thời tăng cường công tác nắm tình hình, phát động toàn dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Kịp thời đấu tranh, ngăn chặn có hiệu quả với hoạt động cho vay nặng lãi.